Suốt cả tháng 11 và nửa đầu tháng 12 thì tại Bình Định đã phải đón nhận 5 đợt mưa lũ đặc biệt lớn.
Và lần đầu tiên cảnh báo lũ đặc biệt lớn đã xuất hiện trong bản tin thời tiết.
Tại sông Côn ở Bình Định thì có những nơi mực nước lên ở mức báo động cấp 3, đó là trên 1,5 mét.
Và tất cả 11 huyện, thành phố và thị xã trong tỉnh Bình Định đều ngập sâu trong nước.
Rất nhiều công trình giao thông thủy lợi đã bị hư hại và nhiều cái đoạn đường giao thông đã bị gián đoạn.
Và đời sống của nhân dân trong vùng.
Thường và khốc liệt của thời tiết như năm 2016 này. Chỉ trong.
Tay sau lũ. Trong thời điểm khốn khó, người dân rất cảm động khi được người đứng đầu chính phủ về thăm và tìm hiểu cặn kẽ những khó khăn mà từng người dân gặp phải. Qua kiểm tra thực tế ở cơ sở, thấy rõ những khó khăn chồng chất, những mất mát đau thương của người dân Bình Định, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo thực hiện ngay các giải pháp khắc phục. Cứu được người không ai chết, thế thì giỏi đấy. Đây cũng là cái sự cố gắng rất lớn đấy. Bây giờ thì phải quy hoạch lại dân cư khu vực mà bị sạt lở nghiêm trọng này, tìm kiếm đất đai quy hoạch làm cho người dân là di dời dân, rồi nhà nước hỗ trợ một phần để mà có tái định cư cho dân cho kịp thời hơn nữa, để các cháu có điều kiện học hành rồi người dân có điều kiện sinh sống. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, nhiều bộ ngành trung ương đã về kiểm tra và đề xuất các giải pháp khắc phục hậu quả lũ lụt trên từng lĩnh vực.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà quyết định trong thời gian tới, Bộ sẽ có các chương trình dự án dài hơi nhằm khắc phục một cách căn cơ tình trạng sạt lở đê sông ở cả khu vực miền Trung, trong đó có tỉnh Bình Định.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Quốc Doanh cam kết thực hiện chính sách hỗ trợ giống sản xuất cho nông dân và yêu cầu Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ nhanh chóng cử cán bộ kỹ thuật xuống các vùng lũ, tổ chức tập huấn, hướng dẫn chuyển giao các tiến bộ kỹ thuật cho nông dân để khôi phục sản xuất rau màu sau lũ.
bộ trưởng bộ y tế nguyễn thị kim tiến
Nguyễn Thị Kim Tiến đã về kiểm tra và chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả mưa lũ trên lĩnh vực y tế.
Trước thực tế lũ quá lớn mà trạm y tế ở vùng rốn lũ chưa phải là nhà cao tầng nên gặp phải nhiều khó khăn trong hoạt động chăm sóc sức khỏe nhân dân khi mưa lũ lớn xảy ra. Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết ngành sẽ có giải pháp sớm khắc phục trong thời gian tới.
Với tư cách là Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ của Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng cho trẻ em vùng lũ Bình Định 300 triệu đồng để mua sách vở, dụng cụ học tập.
Phó Chủ tịch nước biểu dương sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Định trong công tác phòng chống lũ lụt và giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Qua thực tế giám sát, lãnh đạo tỉnh Bình Định đã kịp thời triển khai ngay một số giải pháp khắc phục tình trạng thiệt hại do mưa lũ.